Thông tin chúng tôi vừa nhận được vào ngày hôm nay ngày 11 tháng 6.
Công an tỉnh Hưng Yên đã phối hợp với công an tỉnh Đắk Lắc và công an các đơn vị nghiệp vụ.
Bắt được nhóm đối tượng bỏ trốn khỏi nhà tạm giữ công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Khi chúng đang lẩn trốn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắc.
Cụ thể, khoảng 11 h 25 phút cùng ngày, Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Bắt được 4 bị can.
Đinh Khánh Đạt, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Vũ Văn Dũng, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú, phường Bạch Sam, thị xã Mỹ Hào.
Đào Đình Kiên, sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú, xã Hòa Phong, thị xã Mỹ Hào.
Nguyễn Văn Long, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú xã Hoàn Long, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Khoảng 16 giờ cùng ngày, cơ quan công an đã bắt tiếp bị can Vũ Thành Nghị, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú.
Xã Hồng Phong, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Trước đó, khoảng 2 giờ 30 phút ngày 9 tháng 6, Công an thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Phát hiện 5 bị can trên bỏ trốn khỏi nơi giam giữ.
Với hành vi giết người cố ý gây thương tích và che giấu tội phạm.
Công an tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự 11 đối tượng để điều tra về hành vi trên.
Một đối tượng gồm Hồ Chí Bảo, Phan Hoàng Nam, Tô Hoàng Lâm, Nguyễn Văn Nghĩa, Đỗ Lâm Tuấn Vũ.
Nguyễn Tuấn Khanh, Nguyễn Thanh Long, Lê Vĩ Khang, Trương Minh Thanh, Trần Thanh Bình và Trần Dương Thanh Vi.
Theo hồ sơ, vào khuya ngày 2 tháng 6, anh Võ Văn Luận cùng 5 người bạn đến quán karaoke Thịnh Vi để hát.
Tại đây nhóm của Luận xảy ra mâu thuẫn với Võ Thị Hạnh là nhân viên của quán.
Khi nhóm của Luận ra về thì Hạnh gọi điện báo cho nhóm bạn gồm Bảo, Long, Nam đến cùng nhóm nhân viên của quán.
Lao vào ẩu đả đánh nhóm của Luận bằng các hung khí như búa sắt, gậy sắt và gậy chơi bia.
Hậu quả vụ ẩu đả, anh Luận bị đánh gục tại chỗ, Bảo cùng Vũ và Khang đưa đi cấp cứu.
Nhưng nạn nhân tử vong trước đó, còn ba người khác cũng bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã nhanh chóng truy bắt được 11 đối tượng gây án.
Vào ngày 11 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa tiến hành.
Phá chuyên án bắt quả tăng đối tượng Lê Văn Quốc Tuấn, 33 tuổi, trú tại phường Vĩnh Trung.
Quận Thanh Khê có hành vi mua bán trái.
Chất ma túy, thu giữ hơn 300 viên thuốc lắc và ketamin.
Từ tháng 5 năm 2022, Tuấn nổi lên trên địa bàn là có nhiều hoạt động nghi vấn liên quan đến các đối tượng ma túy.
Và thường xuyên lưu tới các địa điểm vui chơi giải trí như là quán bar, karaoke.
Sau một thời gian theo dõi vào chiều ngày 9 tháng 6, khi Tuấn vừa nhận gói hàng từ phía Bắc chuyển vào.
Thì bị các trinh sát ập đến bắt quả tăng trên tuyến đường Ông Ích Khiêm thuộc phường Nam Dương.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Qua khám xét phát hiện bên trong có 350 viên thuốc lắc và 60 gram ketamin.
Tại cơ quan công an, Tuấn thừa nhận đây là số ma túy đặt mua từ các tỉnh phía Bắc về.
Bán lại với giá tranh lệch lấy tiền tiêu xài cũng như là để sử dụng lần đầu.
Và hiện công an tp Đà Nẵng đã tạm giam Lê Văn Quốc Tuấn để làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hành nghề cho vay lãi nặng, Dương Văn Khang trú tại Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Huế tạm giữ hình sự.
Tại cơ quan công an, Dương Văn Khang, Đỗ Anh Quyết, Nguyễn Văn Trinh cùng chú tại Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng khai nhận.
Vào khoảng tháng 4 năm 2022, các đối tượng vào Huế và tạm trú tại phường Hương An, tp Huế nhằm mục đích cho vay nặng lãi.
Từ tháng 4 năm 2022 đến ngày bị tạm giữ, các đối tượng đã cho 88 người vay với tổng số tiền hơn 1,3 tỷ đồng.
Lãi suất cho vay từ 121% đến 243% một năm.
Các đối tượng đã thu lợi bất chính hơn 77 triệu đồng.
Hiện công an thành phố tạm giữ hình sự đối với Khang và tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối với hai đối tượng còn lại.
Lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa phát hiện và bắt quả tang một xe ô tô tải.
Vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, có nhãn mác nước ngoài, nghi vấn nhập lậu.
Và trưa ngày 10 tháng 6 tại khu vực xã Lạc Cưới, huyện Tri Tôn.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu tỉnh phát hiện một xe ô tô tải do tài xế Lê Hoàng Phương điều khiển.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có vận chuyển khoảng 3 chai hũ dầu các loại, 60 cục xà bông tắm.
Gần 150 hộp kem dưỡng trắng da và 25.800 bịch thuốc dân tộc và cổ truyền.
Tổng trị giá hàng hóa là khoảng 185 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Phương không xuất trình được hóa đơn chứng từ.

Các bạn cùng đến với nhịp sống 24/7. Bản tin.

Công an tỉnh Trà Vinh vừa bắt giữ hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
công an thành phố trà vinh phú hạ phòng thị trường
công an thành phố trà vinh phú hạ phòng thị trường
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phát hiện Đặng Trương Trí Dương, 33 tuổi, ngụ khóm 2 phường 3 thành phố Trà Vinh.
Điều khiển xe mô tô lưu thông trong một con hẻm thuộc khóm 1 phường 5 thành phố Trà Vinh có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành kiểm tra và phát hiện trên người Đặng Trương Trí Dương có một bịch ni lông chứa ba viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Dương cùng bạn gái là Trần Vân Anh, 30 tuổi, ngụ khóm 3 phường 1 thành phố Trà Vinh.
Cơ quan chức năng phát hiện và thu giữ 33 bịch ma túy đá, 101 viên nén ma túy và nhiều dụng cụ dùng để mua bán ma túy.
Đặng Trương Trí Dương khai nhận mang ba viên thuốc lắc bán cho một người không rõ họ tên với giá 900.000 đồng.
Nhưng chưa kịp bán thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Riêng số ma túy cơ quan công an thu giữ tại nhà thuộc khóm 3 phường 1 thành phố Trà Vinh.
Là của Dương mua ở tp hcm để cùng bạn gái tên Trần Văn Anh chia nhỏ bán lại kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đã triệu tập Trần Vân Anh làm việc.
Và bước đầu Vân Anh đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Tạm giữ hình sự Đặng Trương Trí Dương và Trần Vân Anh để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tòa án Nhân dân huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt đối tượng.
Nguyễn Hùng Trường, 29 tuổi, ngụ tại phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự, 2 năm 3 tháng tù.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài, Trường đã thực hiện hai vụ trộm liên tiếp.
Tại xã Phú Thuận B, huyện Hồng Ngự.
Vào ngày 15 tháng 8 năm 2021, Trường đã lấy trộm một chiếc tắt rán và máy nổ.
Đến ngày 26 tháng 10 năm 2021, Trường tiếp tục trộm một chiếc tắc rán và máy xăng.
Trong lúc điều khiển do máy không nổ nên đã bị chủ nhà phát hiện và bắt giữ.
Tổng giá trị tài sản trộm lên đến hàng chục triệu đồng.
Được biết Trường đã có 3 tiền án cũng về tội trộm cắp tài sản.
Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ 4 đối tượng.
Võ Văn Tâm sinh năm 1994, quê tại Đồng Tháp.
Đồng Văn Thanh sinh năm 1989, quê tại tỉnh Bình Phước để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
và võ thị thùy trang sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu
Và Nguyễn Thị Mộng Tuyền sinh năm 1979, cùng ngụ tại thường trú Bình Dương.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Lợi dụng khi chị Cao Thị Thành.
nguyễn thùy trang sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám mùa xa an bình huyện phú giáo tỉnh bình dương không có nhà
Các đối tượng Tâm và Thanh đã sử dụng túc nơ vít, mỏ lết, bẻ song sắt cửa sổ.
Để đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Các đối tượng đã cậy phá kết sắt lấy trộm 300 triệu đồng cùng số vàng trị giá khoảng 400 triệu đồng.
Một đồng hồ hiệu Apple Watch.
Sau khi lấy trộm được tài sản, các đối tượng bỏ lại một cây xà beng túp nơ vít rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Qua điều tra truy xét, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã phát hiện bắt giữ.
Khi nhóm đối tượng đang lẫn trốn tại nhà trọ thuộc phường Đông Hòa, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Làm việc với công an, các đối tượng thừa nhận hành vi trộm cắp.
Trước đó, các đối tượng này còn thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn của tỉnh Đồng Nai và tỉnh Bình Phước.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ bắt giữ hơn 1 triệu viên thuốc tân dược giả.
Được truyền hình Công an Nhân dân đưa tin vào chiều ngày hôm qua.
Thì ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã liên hệ với hãng dược sở hữu sản phẩm Diocordion.
Để phối hợp kiểm định mẫu thuốc này.
Theo đó, sau khi tạm giữ lô hàng hơn 1 triệu viên thuốc tân dược giả do hai đối tượng Phạm Ngọc Bích.
Và Phạm Bích Ngọc cầm đầu. Công an tp Hcm đã liên hệ với hãng dược để yêu cầu phối hợp điều tra.
Ngày hôm nay, đại diện hãng dược đã cử nhân viên đến làm việc tại phòng cảnh sát điều tra.
Về tham nhũng kinh tế và buôn lậu công an tp hcm.
Tại đây, phía hãng dược đã tiếp nhận các sản phẩm tân dược giả Neo Codion gồm vỏ thuốc.
Ba vị thuốc Neocrion đang bị tạm giữ tại Công an tp Hcm để kiểm nghiệm.
Đồng thời, hãng cũng cung cấp thuốc Neocordion chính hãng cho Công an tp Hcm để kiểm định.
Vụ việc vẫn đang được mở rộng điều tra.
Trước đó, chiều ngày 10 tháng 6, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát điều tra.
Về tham nhũng kinh tế và buôn lậu công an tp hcm đã khám phá thành công, bắt giữ 7 đối tượng.
Liên quan đến vụ sản xuất thuốc tân dược giả Neocodion.
Đường dây sản xuất thuốc tân dược giả do Phạm Ngọc Bích cầm đầu là đường dây lớn, có tổ chức chặt chẽ.
Do các đối tượng có quan hệ là anh em họ hàng, thân quen, cấu kết thực hiện khép kín.
Có phương thức thủ đoạn mới là sử dụng chính nhà máy, xưởng sản xuất thuốc được cấp phép.
Quy mô lớn để sản xuất thuốc giả nhằm tránh bị phát hiện, khám phá, từ đó thu lợi bất chính lớn.
Liên quan đến vụ hàng chục thanh niên mang theo hung khí cùng với bom xăng lao vào đập phá chém người tại quán ốc.
Ngày 11 tháng 6, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết vừa phối hợp với Công an tp Thủ Đức.
Triệu tập 17 người có liên quan để làm rõ.
Theo điều tra, Trần Gia Bảo, 19 tuổi, thường chạy xe nẹt bô nên xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Duy Tiến, 19 tuổi.
Và Nguyễn Thành Nhân, 31 tuổi.
Cùng ngụ thành phố Thủ Đức.
Sau đó Nhân đã hẹn Bảo ra quán cà phê để nói chuyện.
Tối 9 tháng 6, Bảo cùng năm người khác mang theo hung khí đến điểm hẹn.
Do yếu thế, Nhân bỏ chạy và gọi thêm người.
Đến 21 h 50 phút cùng ngày, Nhân cùng Tiến và khoảng 20 người khác mang theo mã tấu, ba chĩa, bom xăng đi tìm Bảo nhưng không gặp.
Thấy nhóm người ăn uống trong quán ốc đếm ở đường Hoàng Hữu Nam, nhóm này nghĩ là đối thủ nên xông vào đuổi chém.
Hậu quả làm hai người bị thương nặng.
Sau đó nhóm này đến phường Tăng Nhân Phú A thì gặp nhóm Bảo dẫn đến hỗn chiến, làm hai người bị thương tích.
Nhận tin báo, công an vào cuộc điều tra triệu tập 17 người đến lấy lời khai, đồng thời tiếp tục truy bắt và kêu gọi các đối tượng còn lại ra đầu thú trình diện.
Ngày 11 tháng 6, một tiệm bánh ở thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Một người mắc kẹt bên trong đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ kịp thời cứu an toàn ra ngoài.
Cụ thể vào lúc 4 giờ 55 phút.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tp Thủ Đức, tp Hcm.
Nhận tin báo cháy xảy ra tại tiệm bánh hiệu Papa, địa chỉ số 551 đường Đỗ Xuân Hợp, phường Phước Long B, tp Thủ Đức.
Ngay lập tức đơn vị này đã xuất 3 xe cùng 22 cán bộ chiến sĩ tới dập lửa.
Tại hiện trường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tp Thủ Đức quan sát.
Thấy rất nhiều người kẹt trong đám cháy, liền lập tức triển khai công tác cứu người, đồng thời chữa cháy.
Kết quả 11 người được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ kịp thời đưa ra ngoài an toàn.
Đồng thời kịp thời dập tắt đám cháy, có 8 trên 240 m hai bị lửa thiêu rụi.
Lực lượng chữa cháy bảo vệ được diện tích xung quanh và không để cháy lan.

Thưa quý vị, lực lượng công an đang kết hợp các biện pháp để giảm cung, giảm cầu, giảm tác hại ma túy để hạ nhiệt.
Tình hình phức tạp về tội phạm ma túy ở tp hcm, tuyến biên giới Tây Nam và các tỉnh trọng điểm phía Nam.
Tuy nhiên, ngoài phương thức truyền thống thì các đối tượng còn lợi dụng công nghệ, mạng xã hội.
Để thực hiện hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp hcm.
Từ đầu năm đến nay, lực lượng công an đã phát hiện 470 vụ liên quan tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt xử lý hơn 1.700 đối tượng, thu giữ hơn 43 kg heroin và hơn 200 kg ma túy tổng hợp.
Qua thực tế các vụ việc, lực lượng công an nhận định ngoài phương thức truyền thống.
Các đối tượng còn lợi dụng công nghệ, mạng xã hội để thực hiện hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vì vậy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm đã triển khai các biện pháp đấu tranh với hành vi này.
Có hiệu quả của lực lượng ma túy trong thời gian gần đây, thứ nhất là sử dụng các trang mạng chính thống của cơ quan.
Đoàn thể để phổ biến và hướng dẫn về sự luật phòng chống ma túy và sự tác hại của việc sử dụng ma túy.
Bên cạnh đó là tranh thủ sự hoạt động trang mạng của các đoàn viên, qua đó nhờ các đoàn viên phản bác.
Và tố giác về những cái chủ tài khoản có hoạt động về ma túy giúp cho cơ quan chức năng phát hiện.
Bên cạnh đó là không sự nắm tình hình về các trang.

Hoạt động về ma túy phối hợp với các phòng ban nghiệp vụ của lực lượng công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Đấu tranh có hiệu quả đối với các hoạt động tội phạm trên không gian mạng về ma túy.
Thành phố Hồ Chí Minh được xác định vừa là địa bàn tập kết, cung cấp ma túy.
Vừa là địa bàn tiêu thụ ma túy lớn nhất cả nước.
Cộng với tình hình mua bán, tàn trữ, tổ chức sử dụng ma túy tổng hợp.
Ở điểm kinh doanh dịch vụ có điều kiện về an ninh trật tự diễn biến phức tạp.
Vì vậy, bên cạnh thực hiện các công tác nghiệp vụ cơ bản.
Công an tp hcm thường xuyên điều chỉnh các biện pháp đấu tranh cho phù hợp với từng giai đoạn.
Từng tuyến địa bàn, quyết liệt triệt xóa các tụ điểm mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Chủ động phối hợp với các tỉnh thành giáp ranh, phát hiện ngăn chặn ma túy từ xa trước khi vào địa bàn thành phố.
Nhằm đánh giá đúng thực trạng tình hình công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và đề ra những giải pháp đấu tranh hiệu quả hơn trong thời gian tới.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh nói chung và phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy.
Công an Thành phố Hồ Chí Minh thời gian vừa qua đã ký kết quy chế phối hợp với các tỉnh thành trong khu vực.
Để cùng nhau thực hiện cái nhiệm vụ là đấu tranh phòng chống tội phạm theo phương án 02 của Bộ Công an.
Mỗi chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về ma túy Thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành trong khu vực luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an thì cần có quy định chặt chẽ.
Về việc xử lý các chủ doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Như quán bar, vũ trường, khách sạn trong việc để xảy ra các vi phạm liên quan đến ma túy.
Kể cả trách nhiệm của cá nhân tổ chức cho thuê địa điểm kinh doanh.
Các địa phương cần tăng cường công tác lãnh đạo, phối hợp tác chiến có hiệu quả.
Trong công tác đấu tranh trấn áp các loại tội phạm ma túy trên địa bàn tp hcm.
Phòng Cảnh sát điều tra về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đang tạm giữ hơn 1 triệu viên thuốc tân dược giả hỗ trợ và phòng ngừa điều trị COVID-19.
Đường dây sản xuất buôn bán thuốc giả này do Phạm Ngọc Bích.
Giám đốc công ty cổ phần dược phẩm mtex phạc ma, trụ sở tại tỉnh Long An cầm đầu.
Được tổ chức chặt chẽ và khép kín với các đối tượng có quan hệ anh em họ hàng thân quen.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng này sử dụng nhà máy, xưởng sản xuất thuốc.
Được cấp phép sản xuất kinh doanh thuốc tân dược các loại để sản xuất thuốc giả với quy mô lớn.
Cùng với Bích là Phạm Bích Ngọc, tức em của Bích, và 5 người có liên quan cũng đang bị tạm giữ để điều tra.
Một xe ô tô hiệu Porsche nhập lậu vừa bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bình Định phát hiện thu giữ để điều tra xử lý.
Trước đó, qua thông tin của quần chúng nhân dân cung cấp.
Phòng cảnh sát kinh tế phối hợp với công an phường Trần Phú, thành phố Quy Nhơn.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô con nhãn hiệu Porsche mang biển kiểm soát 29A 86083 do ông Ngô Vĩnh Hiền.
Trú tại thành phố Hà Nội làm chủ, đang dừng tại khu vực đường Xuân Diệu, thành phố Quy Nhơn.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Hiền không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan đến chiếc xe ô tô nói trên.
Làm việc với cơ quan công an, ông Hiền khai nhận xe ô tô này được ông mua của một người không quen biết.
Thông qua mạng xã hội và không có bất kỳ giấy tờ nào kèm theo.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Bình Định đã tiến hành lập biên bản, niêm phong, tạm giữ phương tiện.
Đồng thời tiếp tục xác minh, điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cái đơn vị bạn ở bên ngoài chậm so với cái tốc độ phát triển của tội phạm. Chính vì thế mà cái hiệu quả điều tra cái tội phạm công nghệ cao nó chưa đạt được cái kết quả như mong muốn.
Bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan công an, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Nắm vững quy định của pháp luật về các thủ tục hành chính, thủ tục pháp lý của các cơ quan nhà nước.
Bảo mật thông tin cá nhân, các tài khoản mạng xã hội Zalo, Facebook.
Không đăng nhập vào các giao diện ứng dụng lạ không rõ danh tính trên không gian mạng.
Đặc biệt, không cung cấp, chia sẻ thông tin tài khoản ngân hàng.
Đặc biệt là mã xác nhận OTP của các giao dịch ngân hàng cho bất kỳ ai.